Tại Hà Nội, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia tổ chức họp báo thông tin về kết quả chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả 6 tháng đầu năm 2019, giải pháp trọng tâm trong thời gian tới.
Tình hình hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, hàng nhái trên các tuyến biên giới, cửa khẩu, đường bộ, cảng hàng không, bưu điện quốc tế, tuyến biển, cảng biển và thị trường nội địa tiếp tục diễn biến phức tạp với các thủ đoạn tinh vi có tổ chức, nhất là tình trạng buôn lậu ma túy.

Tới, Ban chỉ đạo 389 quốc gia, Văn phòng Thường trực quyết liệt chỉ đạo các bộ, ngành, địa phương tiếp tục nắm tình hình vùng trọng điểm, đưa ra các giải pháp mạnh, thực chất, bài bản để công tác đấu tranh ngăn chặn, triệt phá các vụ vi phạm mang lại kết quả cao.